Công an huyện Tân Biên, tỉnh Tây Ninh cho biết đã tạm giữ hình sự Nguyễn Tiến Hậu, sinh năm 1996, trú tại ấp Thạnh Tân, xã Thạnh Tây, huyện Tân Biên để điều tra về hành vi giao cấu với trẻ em. Trước đó, Hậu và em gái sinh ngày 24 tháng 2 năm 2002 quen biết với nhau trên mạng Zalo và bắt đầu yêu nhau cách đây khoảng 3 tháng. Hàng ngày Hậu đi làm công nhân cạo mủ cao su và sống ở nhà ông Yên là người quen của Hậu, nhưng ông Yên đi làm.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé